Tại cuộc họp sáng nay 20 tháng 3, các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thống nhất nhận định.
Trong giai đoạn 1, chúng ta đã thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh, bước sang giai đoạn 2, đại dịch đã lây lan ra toàn cầu.
Mặc dù đã sớm dự báo, song chúng ta phải thay đổi chiến lược ngăn chặn dịch, cần có giải pháp mạnh mẽ hơn để ngăn chặn nguồn dịch từ bên ngoài xâm nhập vào.
Còn trong nước thì phải khẩn trương triển khai các giải pháp tầm soát, phát hiện, ngăn chặn, không để dịch lây lan trên diện rộng.
Từ ngày 1 tháng 3 đến nay, có hàng trăm nghìn người đã nhập cảnh vào Việt Nam. Đây là nguồn nguy cơ lây nhiễm lớn cần được kiểm soát.
Đại diện Bộ Y tế đề xuất tất cả các địa phương cần xét nghiệm sàng lọc tất cả người nhập cảnh vào Việt Nam trong vòng 14 ngày qua nhằm phát hiện sớm, cách ly, điều trị.
Bộ Y tế và lực lượng quân y cần khẩn trương xây dựng phương án, mua sắm vật tư, thiết bị máy móc để phục vụ công tác tầm soát, sàng lọc.
Ngành y tế và cả hệ thống phải vào cuộc khẩn trương, quyết liệt vận động nhân dân khai báo y tế tự nguyện để hình thành mạng lưới sàng lọc cũng như có biện pháp hỗ trợ y tế kịp thời với những người có nguy cơ cao tại cộng đồng, nhất là đối tượng từ vùng dịch về, người cao tuổi, người có bệnh lý nền.
Quân đội vẫn tiếp tục chủ trì công tác cách ly tập trung, tuyệt đối kỷ luật, không chủ quan.
Các khách sạn, cơ sở lưu trú để tổ chức cách ly có thu phí đối với người nước ngoài mang hộ chiếu ngoại giao, công vụ, các chuyên gia làm việc tại các dự án quan trọng theo yêu cầu của Việt Nam.
Đối với người Việt Nam về nước, nhà nước bảo đảm các điều kiện để công dân thực hiện cách ly tập trung theo quy định.
Ban chỉ đạo cũng đề xuất cần đưa ký túc xá sinh viên cho quân đội quản lý để sẵn sàng cơ sở vật chất phục vụ cách ly.
Bên cạnh đó cần kiểm soát chặt chẽ đường biên giới phía Tây Nam.